Trốn. Còn gần đây tại Kon Tum, vào khoảng 3 giờ 20 phút ngày 9 tháng 1 năm 2023.
Một người dân sinh sống tổ dân phố 10, phường Duy Tân, thành phố Kon Tum.
Phát hiện có hai đối tượng đang dùng công cụ phá khóa nhà hàng xóm để trộm cắp tài sản.
Thì gọi điện báo cho chủ nhà về để bảo vệ tài sản.
Khi chủ nhà có mặt, bắt quả tang hai đối tượng đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của gia đình mình.
Thì hai bên xảy ra xô xát khiến một tên trộm bị thương và tử vong.
Luật hoạt động của loại tội phạm này, khi đột nhập nhà dân, các đối tượng thường lợi dụng gia đình vắng nhà vào các ngày nghỉ cuối tuần.
Đi về quê, nghỉ lễ, đi chơi xa.
Tuy nhiên, có nhiều đối tượng hoạt động liều lĩnh và manh động, đột nhập vào các gia đình để trộm cắp tài sản.
Khi vẫn có người trong nhà đang ở sinh hoạt.
Tại tầng dưới thì đột nhập vào các tầng trên, dùng công cụ phá khóa cửa ra vào, cửa sổ, cửa tum để đột nhập vào cậy phá tủ.
Két sắt trộm tài sản.

Tài sản của gia đình mình. Trước khi đi ngủ, phải kiểm tra lại hệ thống cửa sổ, cửa ra vào và cửa tum.
Ở nông thôn nên khóa cửa cổng và cửa phụ cẩn thận.
Đối với các nhà tập thể, có thể lắp các chuồng cọp song vẫn phải đảm bảo yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Đối với biệt thự có không gian rộng, xung quanh nhà vườn.
Nên lắp đặt hệ thống camera quan sát đề phòng đối tượng đột nhập vào qua cửa rào.
Chờ thời cơ thích hợp lẻn vào trong nhà.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở địa phương.
Mạnh dạn tố giác, tham gia truy bắt đối tượng phạm tội giao cho lực lượng công an khi phát hiện.
Đồng thời người dân cần giữ mối liên lạc chặt chẽ với công an cơ sở và bảo vệ dân phố.
Dân phòng địa phương để khi cần có thể liên hệ đề nghị trợ giúp kịp thời.
Có như vậy mới ngăn chặn được loại tội phạm này.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương trong dịp Tết.